Đến thời điểm này, tuy Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp nào nhiễm cúm Ah7N9, nhưng nguy cơ dịch bệnh xâm nhập là rất cao, do lượng gia cầm cũng như người qua lại rất lớn với vùng đang có dịch tại Trung Quốc.
Trong đó, Hà Nội được nhận định là vùng có khả năng lây lan dịch bệnh.
Trước thực tế này, sáng nay tại chợ Hà Vĩ, huyện Thường Tín, Hà Nội đã diễn ra cuộc diễn tập phòng chống dịch cúm A H7N9.
Tình huống được đưa ra là ngày 12 tháng 3, Chi cục Thú y Hà Nội thông báo kết quả xét nghiệm trên gà, vịt tại chợ đầu mối gia cầm Hà Vĩ, huyện Thường Tín đã phát hiện một mẫu bệnh phẩm dương tính với virus cúm AH7N9.
Ngay lập tức, huyện Thường Tín đã đóng cửa chợ gia cầm từ 7 đến 10 ngày, tiêu hủy và lập danh sách giám sát sức khỏe những người thu mua buôn bán có tiếp xúc với gia cầm.
Tổng cộng có 150 người đã được theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Đến ngày hôm sau, tức ngày 13 tháng 3, trạm y tế xã Lê Lợi đã báo cáo kết quả giám sát, phát hiện có một người buôn bán gia cầm có biểu hiện sốt cao 39 độ C, ho nhiều, tức ngực.
Nhận định đây có thể là một trường hợp mắc cúm Ah7N9 trên người.
Trước tình hình này, Sở Y tế Hà Nội đã cử đội phòng chống dịch cơ động điều tra, xác minh, xử lý, sau đó chuyển bệnh nhân đến bệnh viện huyện Thường Tín để làm các xét nghiệm và cách ly.
Cuộc diễn tập có sự phối hợp liên ngành.
Y tế, công thương, nông nghiệp và phát triển nông thôn nhằm củng cố kỹ năng điều tra, giám sát, xử lý tình huống xuất hiện trường hợp nghi ngờ mắc cúm Ah7N9.
Trong đó, cần có sự phối hợp chặt chẽ trong phòng chống dịch giữa các ban ngành.